Thì nay sau 10 năm nỗ lực phấn đấu, truyền tải điện Việt Nam đã từng bước tháo gỡ khó khăn, vượt qua thách thức, hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và tập đoàn giao phó.
Những dấu mốc quan trọng như xây dựng tuyến đường dây 220 kV đầu tiên ở miền Bắc, đường dây siêu cao áp 500 kV mạch 1, mạch 2 và mạch 3 là những minh chứng, kỳ tích đánh dấu bước trưởng thành vượt bậc không chỉ của hệ thống truyền tải điện quốc gia mà còn của ngành điện Việt Nam.

Lưới điện truyền tải luôn vận hành an toàn, liên tục, ổn định, đội ngũ lãnh đạo, quản lý của tổng công ty đã luôn dám nghĩ, dám làm, bám sát thực tế, quyết liệt, triệt để trong chỉ đạo điều hành, luôn trăn trở nhằm không ngừng phát triển công ty, thực hiện tốt nhất nhiệm vụ được giao.